Cách đây 70 năm, ngày 27 tháng 2 năm 1947, tại mặt trận miền Tây của Tổ quốc đã diễn ra một sự kiện có ý nghĩa lịch sử của quân đội nhân dân Việt Nam, đó là sự ra đời Trung đoàn Tây Tiến, sau đó được đổi là Trung đoàn 52 Tây Tiến.
Những chiến công oanh liệt của đoàn quân Tây Tiến oai hùng đã đi vào lịch sử như chiến thắng Mường Lát, Sầm Nưa, Mai Châu, Mường Lát. 70 năm đã trôi qua, giờ đây các cựu chiến binh Tây Tiến đều đã trên dưới 90 tuổi, nhưng tinh thần đoàn quân Tây Tiến năm xưa vẫn luôn được phát huy.
Hoàn thành nhiệm vụ trong cuộc chiến đấu bảo vệ Hà Nội 60 ngày đêm vào mùa đông năm 1946 khi mới 17 tuổi, ông Sâm lại sẵn sàng lên đường tham gia chiến đấu.
Tại Trung đoàn 52 Tây Tiến. Mặc dù đã ở cái tuổi xưa nay hiếm, nhưng với ông, được đi, được gặp gỡ đồng đội, thậm chí vượt quãng đường hàng trăm cây số để thăm lại chiến trường xưa là một niềm vui vô bờ.
Cái tốp đi đầu tiên của tôi thì chỉ còn có một mình tôi thôi. Cho nên chúng tôi gặp nhau đây vừa vui mừng, như tôi nói là ngày hội lớn của chúng tôi, nhưng cũng rất là buồn, man mác, nhớ, vắng, trống vắng.
Trung đoàn 52 Tây Tiến được hình thành từ một số đơn vị ở Hải Phòng, Nam Định, Hòa Bình, nhưng chủ yếu là các trí thức học sinh Hà Nội.
Vừa đặt chân tới miền Tây Bắc của Tổ quốc, đoàn quân Tây Tiến đã làm nên nhiều chiến thắng vang dội như ở Mường Lát, Thanh Hóa, Mai Châu, Hòa Bình.
Trước đó là chiến thắng ở Mường Lát, Lào, chiến công của tình đoàn kết liên minh chiến đấu Việt Lào.
Sau 70 năm, những chiến sĩ của binh đoàn Tây Tiến xưa đều đã ở tuổi 90.
Nhiều người đã không còn vì tuổi cao, sức yếu.
Đến đây thì người ta mong rằng được có cái ngày này đến để gặp gỡ nhau.
Bây giờ người ta có cái tự hào là được cái lớp con em để nối tiếp cha anh của mình.
Người ta có cái lòng tự hào, nó không có lụi tàn, nó không hết đi mà nó vẫn nối tiếp.
Mà mấy năm nay họ cái lớp này nó nối tiếp bước cho anh làm được nhiều việc có ý nghĩa lắm.
Nhằm tiếp nối ngọn lửa của Trung đoàn 52 Tây Tiến.
Bốn năm trở lại đây.
Ban liên lạc cựu chiến binh Tây Tiến đã có ý tưởng và triển khai thực hiện.
Việc huy động con em cựu chiến binh Tây Tiến cùng tham gia sinh hoạt trong ban liên lạc.
Nhiều hoạt động mang ý nghĩa tri ân đã được con em cựu chiến binh Tây Tiến thực hiện.
Như xây dựng quỹ khuyến học tại các trường mang tên Tây Tiến ở Sơn La, Thanh Hóa.
Chung tay xây dựng, mở rộng di tích lịch sử Trung đoàn 52 Tây Tiến tại Mộc Châu, Sơn La.
Bây giờ chúng mình là con em, muốn là nối dõi bước tiến của cha anh.
Và giữ được ngọn lửa truyền thống của Tây Tiến.
Mình cũng là một thành phần trong con em Tây Tiến.
Mình cũng đến để coi như là nuôi dưỡng cái ngọn lửa Tây Tiến.
Làm sao để cho nó mãi mãi, cho cái thế hệ sau nó nhớ mãi đến bộ đội Tây Tiến chống Pháp ngày xưa.
Tây tiến người đi không hẹn ước, đường lên thăm thẳm một chia phôi.
Ai lên Tây Tiến mùa xuân ấy, hồn về Sầm Nứa chẳng về xuôi.
Sau gần 70 năm.
Thơ trong bài Tây Tiến của nhà thơ Quang Dũng vẫn vẹn nguyên giá trị.
Khi dựng lên tượng đài bất tử về người lính của Trung đoàn 52 Tây Tiến.
Quả cảm, anh hùng đã ngã xuống vì cuộc sống thanh bình của đất nước hôm nay.